Ban Chỉ đạo Trung ương về phòng chống thiên tai và Cơ quan Hợp tác Phát triển Đức phối hợp với Ủy ban Nhân dân tỉnh Cà Mau tổ chức lễ phát động phong trào trồng rừng ngập mặn bảo vệ bãi biển ở một số tỉnh vùng đồng bằng sông Cửu Long.
Theo số liệu thống kê, hàng năm cả nước mất khoảng 300 hecta đất ven biển, ảnh hưởng lớn đến dân sinh, kinh tế nhiều vùng trên cả nước.
Đặc biệt, diễn biến xói lở nghiêm trọng đã và đang diễn ra ngày càng phức tạp tại các vùng đất ven biển vùng đồng bằng sông Cửu Long.
Sau lễ phát động, các đại biểu đã tham gia trồng rừng ngập mặn tại khu vực bãi bồi kè Đá Bạc thuộc ấp Kinh Hòn, xã Khánh Bình Tây, huyện Trần Văn Thời nhằm giúp cho người dân nâng cao nhận thức và tích cực tham gia trồng, bảo vệ, phát triển rừng ngập mặn, bảo vệ vùng đất ven biển, bảo vệ đa dạng sinh học, hệ sinh thái ven biển bằng những hành động thiết thực và hiệu quả.